Để thúc đẩy và hoàn thành mục tiêu người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có công văn gửi Bộ Tài chính về việc đề nghị chính phủ tăng mức hỗ trợ tiền đóng cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam có công văn số 2620 đề nghị Bộ Tài chính nghiên cứu trình Chính phủ tăng mức hỗ trợ từ nhà nước cho người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nhất là người thuộc hộ gia đình nghèo, cận nghèo, để nhiều người có đủ khả năng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Hạn chế số người đang tham gia nhưng vì không có điều kiện tiếp tục tham gia đã phải dừng đóng, hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Theo đó, nâng mức hỗ trợ từ 30% lên 50% đối với hộ nghèo, từ 25% lên 30% đối với hộ cận nghèo và từ 10% lên 20% đối với các đối tượng còn lại.